Liên quan đến bệnh nhân nhiễm COVID-19 số 178, tỉnh Thái Nguyên đã kịp thời khoanh vùng.
Khử khuẩn và thực hiện cách ly tập trung đối với 46 người tiếp xúc gần với bệnh nhân.
Và 196 người tiếp xúc với người tiếp xúc gần.
Hiện tỉnh Thái Nguyên đang tiếp tục rà soát các trường hợp F1, F2, F3.
Và triển khai các biện pháp ứng phó kịp thời.
Ngày 29 tháng 3, Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh tỉnh Thái Nguyên đã yêu cầu các thành viên ban chỉ đạo.
Tiếp tục chủ động triển khai các biện pháp và kịch bản ứng phó với dịch bệnh như đã xây dựng.
Bên cạnh đó, tỉnh cũng yêu cầu các nhà mạng như Vinaphone, Viettel, Mobifone.
Nhắn tin tới người dân yêu cầu khai báo đầy đủ thông tin nếu có liên quan đến Bệnh viện Bạch Mai trong 2 tuần vừa qua.